Tính đến 18 h ngày hôm nay chín tháng 9, Việt Nam ghi nhận thêm 5 ca nhiễm covid mười chín mới.
Đây đều là những trường hợp được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 9 tháng 9, Việt Nam ghi nhận thêm 5 ca mắc COVID-19 mới.
Đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.059 ca.
Trong tổng số 1.059 ca mắc đã có thêm 22 ca được công bố khỏi bệnh.
Tổng số ca điều trị khỏi hiện là 890 ca, số ca còn đang điều trị là 134 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 37.785 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 727 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 15.015 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú là 22.043 người.